Ngành giáo dục và các địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh đang gấp rút triển khai 90 dự án với gần 1.400 phòng học mới trị giá hơn 4,5 tỷ đồng cho năm học hai nghìn.
Sẽ có 73 dự án với hơn 1.100 phòng học mới đưa vào sử dụng vào những ngày đầu tháng 9 khi khai giảng năm học mới và 17 dự án với gần 230 phòng học mới từ sau ngày 5 tháng 9 đến cuối năm 2000.
Với sự đầu tư xây dựng trường lớp này, Thành phố Hồ Chí Minh bảo đảm năm học 2020-2021, 100% con em sinh sống trên địa bàn, kể cả trường hợp không có hộ khẩu thành phố, có đủ chỗ học và 100% học sinh lớp 1 được học 2 buổi một ngày.